Chúng tôi tin vào chiến thắng, không thể tin vào bất cứ điều gì khác.
Chúng tôi nhất định sẽ giành chiến thắng vì đây là nhà của chúng tôi, trên mảnh đất của chúng tôi, nền độc lập của chúng tôi.
Vấn đề chỉ là thời gian.
Chiến thắng là có thể cứu càng nhiều sinh mạng càng tốt, bởi vì nếu không có điều này, sẽ chẳng có ý nghĩa gì cả.
Đất đai của chúng tôi quan trọng, đúng, nhưng cuối cùng nó cũng chỉ là đất đai.
Ông Zelensky thừa nhận, để cứu mạng người, bảo vệ mọi quyền lợi trong khi không từ bỏ lãnh thổ.
Có lẽ là một nhiệm vụ bất khả thi.
Ông cho biết, không biết chiến tranh sẽ kết thúc vào khi nào và như thế nào.
Nhưng ông cho rằng chiến tranh sẽ kết thúc trong khi chính quyền của ông vẫn bảo vệ cuộc sống ở Ukraine.
Về NATO, ông Zelensky chia NATO thành 5 nhóm.
Đầu tiên là những nước không ngại một cuộc chiến tranh lâu dài, vì điều đó có nghĩa là làm kiệt quệ nước Nga.
Ngay cả khi điều này đồng nghĩa với sự sụp đổ của Ukraine và phải trả giá bằng mạng sống của người Ukraine.
Nhóm thứ hai là những nước muốn kết thúc chiến tranh nhanh chóng.
Bởi thị trường của Nga là một thị trường lớn và nền kinh tế của họ đang bị ảnh hưởng.
Nhóm nước thứ ba là những nước muốn Ukraine thắng thế.
Nhóm thứ tư là các nước nhỏ hơn muốn chiến tranh kết thúc nhanh chóng bằng bất cứ giá nào, vì mạng người là trên hết.
Và cuối cùng là những quốc gia đáng xấu hổ vì muốn có hòa bình ngay lập tức bằng mọi cách có thể.
Bởi vì các nước này là văn phòng của Liên bang Nga ở châu Âu.
Ông Zelensky cũng ca ngợi Mỹ và Anh.
Ông thừa nhận rằng có những sự phức tạp trong nền chính trị Mỹ.
Đôi khi gây ra sự chậm trễ, nhưng ông khẳng định Tổng thống Biden ngày càng tham gia sâu hơn vào các vấn đề Ukraine.
Dù vậy, ông cũng chỉ trích Đức vì nước này vẫn đang cố gắng đạt được sự cân bằng giữa Nga và Ukraine.
Ông nói, họ có mối quan hệ lâu dài với Nga và họ đang nhìn tình hình qua lăng kính kinh tế.
Khi được hỏi tại sao các nhà lãnh đạo như Tổng thống của Pháp không cung cấp xe tăng để giúp Ukraine giành chiến thắng.
Ông trả lời rằng Pháp sợ Nga, đơn giản chỉ có thế.
Khép lại chuyến công du châu Âu.
Tổng thống Biden đã nhận định trong bài phát biểu ngày 26 tháng 3 rằng Tổng thống Nga Putin không thể tiếp tục nắm quyền.
Sau đó, một quan chức Nhà Trắng đã phải lên tiếng rằng những phát ngôn của ông Biden về Tổng thống Putin không nhằm mục đích thay đổi chế độ ở Nga.
Giữa bối cảnh các nhà lãnh đạo trên thế giới và thậm chí cả các chính trị gia Mỹ đã lên tiếng quan ngại về bình luận này.
Dù vậy, phát biểu với báo giới sau đó, ông Biden cho biết.
Tôi sẽ không rút lại bất kỳ lời nói nào, tôi chỉ đang bày tỏ sự giận dữ mà tôi cảm thấy.
Tôi sẽ không thay đổi chính sách.
Ông Biden nhận định rằng ông không nghĩ những bình luận trên sẽ làm leo thang căng thẳng hay làm phức tạp quan hệ ngoại giao giữa Mỹ và Nga.
Nhà lãnh đạo Mỹ cũng bình luận rằng.
Tôi không biết điều gì đã thay đổi suy nghĩ của ông ấy, cách hành xử của ông ấy đang thay đổi.
Khi chúng tôi gặp nhau ở Geneva, chúng tôi đã trao đổi về việc thiết lập đối ngoại chiến lược.
Và nói về quan hệ giữa NATO và Nga, cũng như những khía cạnh mà chúng tôi có thể minh bạch hơn với nhau.
Đó là một cuộc trao đổi bình thường.
Trả lời câu hỏi về cuộc gặp.
Trong tương lai với Tổng thống Putin, Tổng thống Biden cho biết điều đó phụ thuộc vào những gì ông ấy muốn trao đổi.
Trước đó, Điện Kremlin cho rằng bình luận của ông Biden về Tổng thống Nga là một tuyên bố gây lo ngại.
Người phát ngôn Điện Kremlin ông Dmitry Peskov cho hay.
Đây là một tuyên bố gây lo ngại. Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi chặt chẽ những tuyên bố của Tổng thống Mỹ.